Chưa gượng dậy được do hai làn sóng đại dịch COVID-19 vừa qua, ngành du lịch Quảng Bình lại phải đối mặt với nhiều thiệt hại do đợt mưa lũ lịch sử vừa qua gây ra.
Tuy nhiên, để vượt qua những khó khăn đó, toàn ngành du lịch đã nỗ lực triển khai nhiều biện pháp tích cực để khởi động mùa du lịch mới và sẵn sàng đón khách trở lại trong thời gian sớm nhất.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Là đơn vị làm du lịch hàng đầu tại Quảng Bình, sau thời gian tạm dừng do mưa lũ, công ty Oxalis nhanh chóng tái khôi phục các hoạt động du lịch để đón khách trở lại.
Nhiều tour tuyến mới được triển khai đã thu hút du khách đến khám phá trải nghiệm, qua đó từng bước phục hồi lại hoạt động du lịch.
Các hoạt động kích cầu hoặc là các hoạt động quảng bá cũng được chúng tôi rất là chú trọng.
Ví dụ như hiện tại chúng tôi có chương trình siêu Oxalis là chương trình tri ân những khách hàng đã.
Tham gia tour của Oxalis trong quá khứ với mức giảm giá đặc biệt dành cho họ và cũng như đẩy mạnh các hoạt động quảng bá bình thường mà Oxalis đã và đang làm từ trước đến nay.
Tại Phong Nha Kẻ Bàng, mưa lũ đã làm ảnh hưởng lớn đến cơ sở hạ tầng và hoạt động du lịch dịch vụ.
Để đưa hoạt động du lịch trở lại phục vụ tốt hơn nhu cầu của khách hàng.
Trung tâm du lịch Phong Nha Kẻ Bàng cũng đang khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ, sửa chữa cơ sở hạ tầng, làm mới bộ mặt các điểm tuyến du lịch.
Đầu mùa du lịch 2021 thì chúng tôi sẽ hoàn thiện để đưa vào đón tiếp khách tham quan một cách bình thường trở lại.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đã sẽ phối hợp với các sở ban ngành, các doanh nghiệp để tăng cường các công tác xúc tiến, quảng bá, kích cầu du lịch.
Nhằm là phục hồi du lịch như là từng có trước dịch bệnh Covid-19.
Hiện nay một số tuyến điểm du lịch tại Phong Nha Kẻ Bàng đã thu hút du khách.
Đến khám phá trải nghiệm và sử dụng các dịch vụ du lịch.
Đây là tín hiệu lạc quan cho thấy ngành du lịch Quảng Bình sẽ nhanh chóng phục hồi mạnh mẽ.
Sau ảnh hưởng của thiên tai, qua đó tiếp tục khẳng định được vị thế và thương hiệu.
Trên bản đồ du lịch trong nước và quốc tế.